Thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sau 3 lần lọc máu với hơn 48 giờ.
Năm bệnh nhân ngộ độc sau khi uống sữa đã đủ điều kiện để xuất viện.
Đồng thời các bác sĩ đánh giá chưa xác định được tác nhân gây ngộ độc đối với bệnh nhân này.
Và dự đoán có thể có 5 độc chất có thể gây ngộ độc.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đưa tin.
Nam bệnh nhân 55 tuổi ở Tiền Giang.
Được chuyển viện từ bệnh viện địa phương lên bệnh viện Chợ Rẫy sau khi uống sữa bột.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu cấp độ 3.
Suy hô hấp thở máy, huyết động không ổn định, mạch nhanh, nguy cơ tử vong cao.
Khi được chuyển lên khoa bệnh nhiệt đới.
Bệnh nhân nhanh chóng được các bác sĩ tập trung tất cả khả năng.
Tiến hành cho người bệnh thở máy lưu lượng cao.
Truyền dịch, ổn định huyết áp, lọc máu.
Nhằm lấy một phần độc chất ra khỏi cơ thể.
Với cái tình huống của bệnh nhân này thì.
Sau khi mà đã được ý kiến chỉ đạo của tiến sĩ Hùng đó.
Thì chúng tôi đã tiến hành các biện pháp hồi sức tích cực cao cấp.
Đánh giá từng cái diễn biến một.
Để xem cái phán đoán ban đầu của mình nó có phù hợp hay chưa.
Và nếu mà nó không phù.
Hợp thì mình phải đưa ra những cái xử lý nào cho nó mang cái tính chất rất là tính thời điểm và cấp thiết.
Để xác định phương án điều trị.
Việc nhận định độc chất được các bác sĩ gấp rút tiến hành.
Để có hướng can thiệp hiệu quả nhất.
Cùng lúc này, bệnh viện nhận thông tin.
Mẹ và em trai bệnh nhân cũng tử vong.
Trước đó, nghi ngờ tiếp xúc với sữa bột mà bệnh nhân đã sử dụng.
Ba người đều có sức khỏe bình thường trước sự cố.
Điều này củng cố hơn suy đoán khả năng đây là một chùm ca ngộ độc cấp.
Nghi do cái câu hỏi đặt ra cho chúng tôi đó là.
Một cái độc chất gì mà nó có thể xảy ra rất nhanh.
Sau khi tiếp xúc với sau khi các người bệnh tiếp xúc.
Nó chỉ trong vòng 30 phút trở lại ở tất cả các bệnh nhân.
Là bắt đầu thực hiện lâm sàng rồi.
Chúng tôi nghi ngờ nhất là cyanur.
Cái thứ hai là các cái nhóm phốt phát, loại nhóm thuốc trừ sâu.
Rồi cái chất thứ ba chúng tôi nghĩ tới là arsenic.
Cái chất thứ tư chúng tôi nghĩ tới là strychnine.
Nó mã tiền, cái bộ mã tiền.
Và cái thứ năm là cái chất botulinum.
Trước đây chúng ta cũng đã từng thấy có những.

Cái thứ tự như vậy thì chúng ta thấy là.
Hầu như những cái chất này là những chất kịch độc.
Gây ra những cái chết rất nhanh sau khi tiếp xúc.
Cái bản chất của các cái chất này nó ở nhiều dạng khác nhau.
Nhưng mà nó có một cái dạng đặc biệt chung là.
Đó là các dạng bột trắng, không màu, không mùi.
Trải qua 48 giờ lọc máu chia làm 3 đợt.
Bệnh nhân đã được cai máy thở và hoàn toàn khỏe mạnh.
Cũng theo bác sĩ Lê Quốc Hùng.
Quá trình xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân cho thấy.
Trong cơ thể bệnh nhân có một loại men giảm.
Phù hợp với tình trạng người bị ngộ độc nhóm thuốc organophosphate.
Tuy nhiên, mọi thông tin liên quan đến nhóm chất ngộ độc.
Sẽ do cơ quan chức năng công bố khi có kết quả xét nghiệm mẫu sữa trước đó.
Hiện tại sức khỏe bệnh nhân đã ổn định và có thể xuất viện.
Được biết, chi phí điều trị của bệnh nhân được hỗ trợ toàn bộ.